Ngày 17 tháng 3, Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Quốc hội, Chủ tịch nước.
Chính phủ, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã có thông cáo đặc biệt.
Báo tin, nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải sau một thời gian lâm bệnh nặng.
Dù đã được Đảng, Nhà nước, tập thể các giáo sư bác sĩ tận tình cứu chữa.
Gia đình hết lòng chăm sóc, nhưng do tuổi cao bệnh nặng nên đã từ trần vào hồi 1 giờ 30 phút cùng ngày.
Tại nhà riêng ở xã Tân Thông Hội, huyện Củ Chi, tp Hồ Chí Minh.
Lễ tang nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải sẽ được tổ chức tại Hội trường Thống nhất Thành phố Hồ Chí Minh.
Lễ viếng bắt đầu từ 8 giờ ngày 20 tháng 3 đến hết ngày 21 tháng 3.
Lễ truy điệu nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải được tổ chức trọng thể lúc 7 giờ 30 phút ngày 22 tháng 3 tại Hội trường Thống nhất.
Lễ an táng lúc 11 giờ cùng ngày tại nghĩa trang quê nhà, xã Tân Thông Hội, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng thời gian này, tại Trung tâm Hội nghị Quốc tế 11 Lê Hồng Phong, Ba Đình, Hà Nội.
Cũng diễn ra lễ viếng.
Lễ truy điệu nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải.
Đài Truyền hình Việt Nam và Đài Tiếng Nói Việt Nam sẽ tường thuật trực tiếp lễ viếng, lễ truy điệu và lễ an táng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.